Thưa quý vị, liên tiếp các đường dây tội phạm tín dụng đen hoạt động xuyên tỉnh, liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Đã bị lực lượng công an cả nước đấu tranh triệt phá trong thời gian qua.
Đã cho thấy những diễn biến phức tạp của loại tội phạm này.
Vâng ạ, công tác đấu tranh chấn áp rất quyết liệt nên tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen đã được kiềm chế.
Nhiều chỗ thì tạm dừng hoạt động hoặc là hoạt động cầm chừng.
Tuy nhiên, tín dụng đen vẫn còn diễn biến phức tạp, đặc biệt là trên không gian mạng.
Với những chiêu trò thủ đoạn biến tướng tinh vi khiến công tác phát hiện đấu tranh gặp nhiều khó khăn.
Mà điển hình cho hình thức là hình thức cho vay qua các ứng dụng hay còn gọi là qua app.
Ngày 21 tháng 7, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Phá đường dây cho vay lãi nặng quy mô lớn qua ứng dụng điện thoại di động, hoạt động xuyên biên giới vào Việt Nam.
Theo tài liệu điều tra, có khoảng 159.000 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền vay hơn 1.800 tỷ đồng.
Của nhóm đối tượng tội phạm xuyên quốc gia và phải trả lãi suất tới 2.090% gói vay 7 ngày.
Tháng 5 vừa qua tại Hà Nội, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố đã bắt giữ và triệu tập gần 300 đối tượng.
Tại nhiều địa bàn các tỉnh, thành phố trên cả nước và cả những đối tượng người nước ngoài để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
nhiều thiết bị tài liệu liên quan đến hoạt động
Liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng cũng đã bị thu giữ.
Các đối tượng cho biết, thông qua hàng loạt app cho vay trên các ứng dụng điện thoại, trang mạng internet.
Để thực hiện cho vai lãi nặng từ 1.500% đến 2.200% một năm.
Lãi phí này thì em tính trên cái số tiền đăng ký vay.
Thấp nhất là rơi vào tầm 15% và cao thì sẽ rơi vào tầm 25 đến 30.
50% cái khoản vay.
Một tháng cho vay khoảng bao nhiêu? Nếu mà tính theo dư nợ thì rơi vào tầm 100 tỷ đồng.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục chuyên án điển hình.
Liên quan đến tội phạm tín dụng đen do lực lượng công an các địa phương đấu tranh bóc gỡ thời gian qua.
Cụ thể, đã khởi tố 1.575 vụ với 3.399 bị can.
Xử phạt hành chính 719 vụ với 1.182 đối tượng.
Riêng tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự đã khởi tố 1.038 vụ với 2.025 bị can.
Xử lý hành chính 359 vụ với 485 đối tượng.
Từ các đợt giao quân đấu tranh chấn áp quyết liệt.
Tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen đã được kiềm chế.
Qua cái việc bắt giữ xử lý này thì tình trạng tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan tín dụng đen có xu hướng giảm.
Đồng thời qua công tác nắm tình hình thì.
Các đối tượng không còn mở rộng địa bàn hoạt động.
Đa phần đã tháo dỡ các biển quảng cáo.
Về cơ bản giải quyết được, không còn tình trạng ném chất bẩn.
Dán tờ rơi.
Cũng như mở rộng.
Địa bàn hoạt động.
Tuy nhiên trên thực tế, công tác đấu tranh với tội phạm tín dụng đen gặp rất nhiều khó khăn, vướng mắc.
Trong khi các đối tượng thông qua mạng xã hội, các app, website để cho nhiều bị hại vay lãi nặng.
Đòi nợ, xiết nợ gây bức xúc.
Thì công tác quản lý nhà nước đối với các nền tảng mạng xã hội còn hạn chế.
Ngoài ra, chế tài xử lý về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự quá nhẹ.
Mức hình phạt cao nhất chỉ là 3 năm tù, chưa đủ sức răn đe.
Tình trạng, thực trạng tín dụng đen hiện nay thì nó rất là nhức nhối.
Xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau.
Và cái việc đấu tranh của cơ quan chức năng cũng rất là quyết liệt.
Đặc biệt là cơ quan điều tra, cơ quan công an ở các tỉnh trong thời gian qua.
Thì cũng đã rất quyết liệt triệt phá rất nhiều băng nhóm tín dụng đen quy mô lớn.
Cái số tiền hàng nghìn tỷ.
Nhưng mà cần phải có các chính sách, cần phải có các quy định pháp luật để kiểm soát, để điều chỉnh.
Và với những chế tài nghiêm khắc.
Thì mới, tôi nghĩ rằng là mới có thể kiểm soát được tình hình.
Từ thực tế đã cho thấy, để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Cần có các giải pháp và sự vào cuộc đồng bộ của các bộ ban ngành có liên quan.
Đặc biệt, cần đơn giản hóa thủ tục cho vay của các ngân hàng và tổ chức tín dụng.
Nhằm đáp ứng nhu cầu vay vốn chính đáng, hợp pháp.